Thưa quý vị, tại trụ sở Liên Hợp Quốc vào khoảng gần 11 giờ đêm qua ngày 11 tháng 10.
Theo giờ Việt Nam, Việt Nam đã trúng cử trở thành thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2023-2025 trong phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77 tại New York, Mỹ.
Đây là lần thứ hai Việt Nam trúng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Lần đầu tiên là vào năm 2013, nước ta đã trúng cử vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2014-2016, 14 thành viên mới của Hội đồng Nhân quyền lần này sẽ đảm nhiệm trọng trách.
Trong nhiệm kỳ 3 năm bắt đầu vào tháng 1 năm 2025.
Kết quả bầu cử cho thấy sự tham gia tích cực của Việt Nam trong các hoạt động của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Những cam kết và nỗ lực mạnh mẽ của Việt Nam về thúc đẩy và bảo vệ quyền con người.
Đã được cộng đồng quốc tế ghi nhận, tin tưởng và đánh giá cao.
Việt Nam được các thành viên của Hiệp hội các nước các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Nhất trí ủng hộ là ứng cử viên duy nhất của ASEAN cho vị trí này.
Đồng thời cũng là ứng cử viên châu Á duy nhất của cộng đồng Pháp ngữ.
Với trọng trách mới tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc, Việt Nam sẽ có cơ hội đóng góp.
Và thúc đẩy tất cả các quyền con người trên cơ sở khách quan, hợp tác và đối thoại.
Việt Nam sẽ có tiếng nói mạnh mẽ hơn đối với các vấn đề trọng tâm của Liên Hợp Quốc.
Cũng như của cộng đồng quốc tế như thực hiện chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, di cư, bảo vệ và thúc đẩy quyền phụ nữ, trẻ em, người khuyết tật.
Người thiểu số, người di cư, đặc biệt trong các cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Hoặc xung đột vũ trang trên phạm vi toàn thế giới.
Thông tin từ Công an tp Hcm, đơn vị đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý vụ việc.
Và những người có liên quan về hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán karaoke Hollywood trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp hcm.
Vào khoảng giờ 5 phút ngày 9 tháng 10, lực lượng công an đã kiểm tra quán karaoke Hollywood.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Thơm và Bùi Thị Mỹ Hạnh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bịch ma túy dạng kentamin và một bịch ni lông có chứa 10 viên thuốc lắc.
Ngay sau đó lực lượng công an bắt giữ Trần Văn Hoài về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã lập biên bản và đưa 152 người về trụ sở để làm việc.
Qua test nhanh phát hiện 18 người dương tính với chất ma túy.
Lâm Hoàng Kha.
Là tổng quản lý của quán cũng đã bị bắt giữ về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự.
Kg ma túy tổng hợp, một số lượng ma túy cực lớn vừa bị phát hiện và thu giữ trong chuyên án.
Do công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bóc gỡ.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đăng Tuấn và Chu Đình Bằng cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ vào lúc 4 h 30 phút ngày bảy tháng 10 tại bến xe miền Đông.
thuộc quận Bình Thạnh, tp hcm.
Tăng vật thu giữ là 30 kg ma túy tổng hợp loại kentamin và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã cùng nhau vận chuyển trái phép số ma túy nói trên.
Từ Quảng Trị vào tp hcm để nhận 100 triệu đồng tiền công.
Được biết Tuấn và Bằng là hai đối tượng nghiện ma túy.
Thưa quý vị, tại miền Trung, mưa lớn 2 ngày qua đã khiến nhiều nơi ở Bình Định, Quảng Ngãi, Quảng Nam và Đà Nẵng.
Bị ngập sâu, sạt lở và nhiều nhà dân bị cô lập.
Chiều ngày 11 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Mưa lớn đã khiến một số điểm tại các tuyến đường ở Trường Sơn Đông, quốc lộ 24C, đoạn qua xã Trà Giang, huyện Bắc Trà My bị sạt lở.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, huyện lộ bị ngập nước từ 0,4 đến 1,2 mét, có nơi ngập đến 3 mét.
Đến nay các địa phương trong tỉnh đã di rời, sơ tán khoảng 1.237 hộ dân với 4.276 nhân khẩu.
Tại các vùng có nguy cơ ngập lụt và sạt lở đất. Tại tỉnh.
Mưa lớn 2 ngày qua đã gây ngập úng, sạt lở tại một số địa phương.
Còn ở huyện An Lão, 2 ngày qua mưa lũ đã gây ngập sạt lở đường DT 629 đoạn Trà Cong.
Các cầu tràn các xã An Hòa, An Nghĩa, An Quang, An Vinh.
Tại xã An Vinh, sạt lở đất đã ảnh hưởng tới 4 hộ dân, trong đó có hộ gặp nguy hiểm, được địa phương đưa đến nơi an toàn.
Tại Quảng Ngãi, mưa lớn dẫn đến lũ lụt và lốc xoáy làm hai người thiệt mạng và mất tích.
Tại thôn Vĩnh Tuy, xã Tịnh Hiệp, huyện Sơn Tịnh, một cơn lốc xoáy kèm theo mưa lớn.
Làm hàng chục ngôi nhà dân bị sập tốc mái và một người bị thương.
Trước tình hình trên, chính quyền địa phương đang huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục, ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, trong bản tin trước chúng tôi đã thông tin tới quý vị về thực trạng lây lan bệnh dại từ vật nuôi trong nhà như là chó.
Mèo và nguy cơ bùng phát bệnh dại ở người tại các tỉnh phía Nam.
Các chuyên gia y tế đã chỉ ra rằng số người tử vong do bệnh dại còn cao hơn so với các dịch bệnh nguy hiểm khác.
Còn nguyên nhân thì vẫn là do sự chủ quan của người dân và chính quyền địa phương.
Năm 2021, tỉnh Bến Tre còn phát hiện hơn 11.490 người phơi nhiễm với virus dại tại các điểm tiêm ngừa.
Riêng từ đầu năm 2022 đến nay, có đến hơn 11.230 ca phơi nhiễm.
Hiện nay, virus gây bệnh dại đã lưu hành trong cộng đồng và có nguy cơ bùng phát ra các tỉnh lân cận.
Toàn tỉnh có hơn 200.000 con chó mèo, nhưng tỷ lệ tiêm phòng hiện nay chỉ đạt hơn 47% so với tổng đàn.
Người dân còn có thói quen nuôi chó mèo thả rông, không tiêm phòng và kiểm tra vật nuôi khi mắc bệnh dại.
Một số trường hợp bị chó mèo cắn không đi đến cơ sở y tế điều trị dự phòng mà xử lý theo các biện pháp dân gian.
Một trong những nguyên nhân gây tử vong bởi bệnh dại ở người chủ yếu là do sự chủ quan của người dân.
Bên cạnh đó thì cũng là ý thức của các hộ gia đình.
Khi nuôi chó mèo không có biện pháp nuôi nhốt đúng quy định.
Vậy cần có những giải pháp thiết thực như thế nào để ngăn chặn tình trạng này, sớm chấm dứt bệnh dại ở Việt Nam?
Trong một vấn đề và chính sách sau đây, chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã trở lại với chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông thì Bộ Y tế nhận định là nguy cơ bùng phát bệnh dại ở người hoàn toàn có thể xảy ra tại các tỉnh phía Nam hiện nay.
Vậy theo ông thì chính quyền các địa phương này cần phải đẩy mạnh vấn đề tiêm phòng dại cho gia súc như thế nào?
Và cái việc mà người dân không đưa gia súc đi tiêm như vậy thì cần phải cưỡng chế ra sao ạ?
Chúng ta phải thống kê, vận động tuyên truyền thống kê.
Và cái việc mà chúng ta rất phải để ý là chó nuôi ở Việt Nam ấy là vấn đề là người ta nuôi để giết thịt.
Người ta nuôi để đi bán.
Thế nên chỉ vài tháng nó lại thay đàn chó.
Nên là phải cập nhật những cái con chó mới để phải tiêm.
Cái thứ hai là rà soát và tiêm phải đạt tỷ lệ cao một cách thực sự.
Tôi đã theo dõi thì cũng có những gia đình người ta nuôi ba con chó, người ta tiêm một con, còn hai con người ta không tiêm.
Nhưng mà vẫn tính tỷ lệ là số chó được tiêm trên số hộ gia đình rất là cao, báo cáo khoảng 7 80.
Nhưng mà thực tế có khi chỉ 30-40% thôi.
Thế còn chúng ta cũng cần phải có những cái.
Luật pháp ví dụ như không tiêm mà để cắn người mà gây ra tử vong thì cũng phải có những cái xử lý như thế nào sao cho nó phạt quyết như thế nào cho nó phù hợp.
Thậm chí có thể chúng ta hình sự hóa cái vấn đề này.
Thế rồi vấn đề rằng là quản lý đàn chó, nuôi nhốt như thế nào để mà không cắn người.
Thế rồi vấn đề chó thả ra ngoài thì phải có rọ mõm vân vân.
Một vấn đề quan trọng nữa để mà phòng chống bệnh dại.
Thì cái căn bản là phải có đầy đủ vaccine phòng bệnh dại cho gia súc cũng như là vaccine phòng bệnh dại ở người.
Vậy thì cái vấn đề cung ứng vaccine phải đảm bảo như thế nào ạ?
Đối với tiêm cho chó chẳng hạn, phải có cái hình thành cái mạng lưới để mà làm sao cho cán bộ thú y tiếp cận với những cái gia đình.
Chúng ta tổ chức những cái đợt tiêm cho chó.
Đối với tiêm vaccine phòng dại cho người thì chúng ta phải có những cái chỗ gần dân.
Thì vận động nhân dân và thậm chí rằng là ở các tỉnh miền núi vừa qua thì là chính quyền phải hỗ trợ cho những người dân nghèo.
Dân tộc thiểu số để họ tiêm không mất tiền.
Thế và để được tiêm đó thì chúng tôi nghĩ rằng là càng được nhiều chúng ta cũng có thể hạ giá thành.
Được một cách nó tối ưu cho người dân thì là tốt nhất.
Để làm sao người dân khi mà bị chó cắn thì người ta đi tiêm vaccine ngay để phòng bệnh ngay.
để phòng bệnh ngay
để phòng bệnh ngay
Người dân nuôi chó thì người ta sẵn sàng người ta tiêm vaccine.
Vâng, như vậy là công tác tuyên truyền để phòng chống bệnh dại vẫn là việc cần làm thường xuyên.
Vậy theo ông thì đối với cái công tác tuyên truyền này, nếu mà người dân không thực hiện hoặc là chính quyền lơi lỏng.
Thì chúng ta cần phải có cái chế tài xử phạt ra sao?
Chúng tôi nghĩ rằng trong luật ấy, thú y thì người ta cũng đã có những cái quy định về vấn đề là nuôi chó.
Rồi vấn đề tiêm phòng.
Nhưng mà cái quan trọng vẫn là cái vấn đề là thực hiện như thế nào sao cho nó khả thi.
Không nói rằng là không được vượt đèn đỏ nhưng mà ra đường vẫn vượt đèn đỏ.
Không được đổ rác ra đường nhưng mà vẫn cứ đổ rác ra đường.
Cái quan trọng là chúng ta phải hình thành một cái đội ngũ giám sát.
Thế rồi bên cạnh công tác tuyên truyền thì những vấn đề nào mà chúng ta đã quy định thì chúng ta cũng phải làm nghiêm.
Để cho người dân là thực hiện.
Và khi mà chúng ta thực hiện tốt trong cái việc như tôi vừa nói là nuôi chó như thế nào.
Rồi tiêm phòng cho chó ra làm sao.
Người dân nhỡ ra bị chó cắn thì đi tiêm phòng ra làm sao.
Kể cả có những cái chính sách cho hỗ trợ cho người dân vùng nghèo, vùng dân tộc thiểu số đó.
Thì chúng ta có thể là tiến tới là giảm cái số mắc bệnh dại hàng năm.
Và chúng ta tiến tới rằng là thanh toán được bệnh dại trong cái thời gian tới.
Vâng, một lần nữa.
Cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Và hy vọng là với những thông tin mà ông vừa đưa ra vừa rồi.
Thì người dân cũng có những kiến thức hiểu biết hơn để phòng chống bệnh dại khi mà nuôi gia súc trong nhà.